Một vụ cháy lớn đã xảy ra vào khoảng 9 giờ 30 phút sáng nay tại tổ hợp khách sạn Avatar trên đường Nguyễn Sĩ Sách.
Thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An, khiến một người thiệt mạng.
Khoảng hơn 9 giờ 30 phút ngày 18 tháng 3, các hộ sinh sống gần khách sạn nghe tiếng nổ lớn.
Rồi thấy cột khói bốc lên từ tầng hầm và tầng 1 của khách sạn Avatar.
Sau ít phút, đám cháy đã lan rộng ra và bao trùm cả tòa nhà.
Khiến hàng chục khách đang nghỉ tại khách sạn cũng như nhân viên tại đây hoảng sợ chạy tán loạn.
Nhận được tin báo, lực lượng phòng cháy chữa cháy tỉnh Nghệ An huy động 10 xe cứu hỏa.
Một xe thang cùng hàng trăm cán bộ chiến sĩ đến hiện trường làm nhiệm vụ.
Đám cháy được lực lượng chức năng khống chế với sự chỉ đạo trực tiếp của Giám đốc Công an tỉnh Nghệ An.
Và lãnh đạo thành phố Vinh.
Đến 13 h 40 phút cùng ngày, lực lượng chức năng ghi nhận có một người phụ nữ đã tử vong.
Thi thể được tìm thấy trong nhà vệ sinh khách sạn.
Thời điểm xảy ra vụ hỏa hoạn, có một tốp công nhân đang cải tạo hàn xì ở khu vực.